Và cũng là giai đoạn vô cùng quan trọng với cả bệnh nhân lẫn bác sĩ.
Phôi sau khi đưa vào buồng tử cung sẽ bám và làm tổ bên trong lớp nội mạc tử cung.
Là nền tảng cho các bước phát triển sau.
Theo các chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, sẽ có những lưu ý quan trọng sau chuyển phôi.
Có thể ảnh hưởng tới tỷ lệ thành công của IVF.
Thông tin cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể cho biết là phôi làm tổ là gì?
Và sau chuyển phôi bao lâu thì phôi có thể làm tổ ạ?
Theo như sinh lý tự nhiên á, thì một phôi sẽ làm tổ trong buồng tử cung.
Vào khoảng tầm ngày thứ sáu đến ngày thứ bảy sau thụ tinh.
Như vậy tương ứng với cái quá trình điều trị IVF á, thì cái thời điểm phôi làm tổ.
Lúc này nó sẽ tùy thuộc vào cái tuổi phôi mà bệnh nhân lựa chọn để chuyển.
Ví dụ như nếu như trong chu kỳ này mình chuyển phôi ngày 3.
Thì sẽ tầm khoảng ngày thứ ba, ngày thứ tư sau chuyển phôi.
Chính là thời điểm mà phôi làm tổ.
Tương tự, nếu như chúng ta chuyển qua ngày 5 thì thời điểm.
Sẽ là 1 đến 2 ngày sau chuyển phôi.
Vâng ạ, thưa bác sĩ, vậy thì chúng ta sẽ nhận biết rằng là phôi được hình thành.
Và làm tổ qua những cái dấu hiệu cụ thể như thế nào ạ?
Một khi mà phôi làm tổ trong cơ thể người phụ nữ.
Thì bản thân cơ thể người phụ nữ sẽ đáp ứng bằng một số các cái thay đổi.
Một người phụ nữ khi có thai ở giai đoạn sớm.
Thì người ta thường than phiền về một số các cái triệu chứng thường gặp.
Như là thấy căng tức hai vú, thấy trằn bụng dưới, cảm giác mệt mỏi, chướng bụng.
Một số bệnh nhân còn than phiền với tôi là người ta có.
Cái dấu hiệu ra máu sớm mà chúng ta thường hay nói với nhau là dấu hiệu ra máu báo.
Tuy nhiên, tất cả các cái triệu chứng này nó đều không có mang tính chính xác cao.
Và đôi khi nó còn là cảm tính của người bệnh.
Và nó còn có thể là tác dụng phụ của các loại thuốc nội tiết.
Được sử dụng trong cái chu kỳ điều trị IVF.
Như vậy, làm sao để mình biết được một phôi có làm tổ thành công được hay không?
Thì phương pháp chính xác nhất chính là xét nghiệm máu beta HCG.
Tại trung tâm IVF Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thành phố Hồ Chí Minh, tất cả các bệnh nhân của chúng tôi đều có một ngày hẹn.
Để xét nghiệm máu cụ thể. Cái ngày hẹn này sẽ được thông báo.
Vào trước khi chuyển phôi thì cứ đúng vào cái buổi sáng ngày hôm đó.
Bệnh nhân sẽ được hẹn tới lấy máu và thử xét nghiệm beta HCG.
Nếu như xét nghiệm beta hCG trên 5 thì chúng tôi coi đó là phôi.
Đã làm tổ thành công và cái quá trình theo dõi sau đó.
Nó sẽ tùy thuộc vào từng bệnh nhân cũng như tùy thuộc vào giá trị beta HCG.
Vào ngày thử thai.
Chắc chắn là cả bác sĩ và bệnh nhân sẽ đều cảm thấy rất là vui mừng.
Nếu như kết quả beta HCG dương tính, nhưng mà sẽ tùy vào cái.
Giá trị xét nghiệm ngày hôm đó, chúng tôi sẽ có kế hoạch theo dõi.
Đối với từng người bệnh. Nếu như kết quả thử beta đúng ngày hẹn.
Nó tầm khoảng từ 100 trở lên á, thì chúng tôi sẽ hẹn bệnh nhân siêu âm.
Và tái khám tầm khoảng từ 2 đến 3 tuần. Mục đích của lần tái khám này.
Là để chúng tôi có thể xác định được vị trí của túi thai.
Xác định được số lượng của túi thai.
Nếu như trường hợp những trường hợp khác, nếu như kết quả beta hCG thấp hơn.
Giá trị mong đợi, tức là dưới ngưỡng 100 á, thì tụi tôi sẽ hẹn.
Bệnh nhân tái khám sớm hơn, thường là khoảng một tuần.
Trong suốt cái khoảng thời gian tái khám sau khi mà có kết quả beta HCG dương tính.
Thì thường đa số các bệnh nhân sẽ được sử dụng một cái toa thuốc dưỡng thai.
Điều quan trọng lúc này là người bệnh cần tuân thủ toa thuốc.
Theo đúng hướng dẫn của bác sĩ và tái khám nếu như có các cái dấu hiệu nghi ngờ như là đau bụng.
Nhiều hoặc là ra máu âm đạo nhiều. Lúc này thì người bệnh cần phải.
Tái khám sớm hơn so với cái lịch hẹn ban đầu mà chúng tôi đưa ra.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Tại Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Tất cả bệnh nhân đều được tư vấn và hướng dẫn cụ thể ngay sau chuyển phôi.
Những câu chuyện cổ tích hóa thành hiện thực đã trở nên.
Nhiều hơn mỗi ngày, hàng nghìn gia đình hiếm muộn cũng đã được đón.
Con yêu chào đời khỏe mạnh, an toàn từ trung tâm hỗ trợ sinh sản.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Với sự dẫn dắt của Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Bác sĩ Lê Hoàng và đội ngũ bác sĩ chuyên gia hàng đầu về hỗ trợ.
Sinh sản hiện nay, cùng việc áp dụng nhiều kỹ thuật cao vào điều trị.
Vô sinh hiếm muộn, tỷ lệ thành công của các ca IVF ở trung tâm.
Lên đến hơn 63%, mức kỷ lục mới của IVF tại Việt Nam.
đến đây thì thời lượng của chương trình
Trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn.
Theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.